Thì tình trạng sử dụng ma túy tổng hợp dạng đá trong lứa tuổi thanh thiếu niên trên địa bàn tỉnh trong thời gian qua diễn ra khá phức tạp.
Đặc biệt, một bộ phận giới trẻ hiện nay đã tổ chức sử dụng ma túy trong các dịch vụ kinh doanh có điều kiện.
Như là các quán karaoke, cơ sở lưu trú đang có chiều hướng gia tăng và diễn biến phức tạp, gây ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự.
Trước tình trạng này, để ngăn chặn thanh thiếu niên sử dụng ma túy đòi hỏi sự quyết tâm của lực lượng công an và toàn xã hội với những giải pháp đi vào chiều sâu.
Vào dạng sáng ngày 1 tháng 6 năm 2021, lực lượng phòng chống tội phạm về ma túy của công an tỉnh và công an thành phố Đồng Xoài, công an phường Tiến Thành.
Bất ngờ kiểm tra nhà nghỉ Phương Như trên đường Tôn Đức Thắng, khu phố 1, phường Tiến Thành do Nguyễn Thị Mỹ Loan, 27 tuổi.
Chú phường Tân Bình, thành phố Đồng Xoài làm chủ, bắt quả tang 6 thanh niên gồm 3 nam 3 nữ.
Đang tổ chức sử dụng ma túy trong một phòng nghỉ đã được chủ nhà chuyển đổi thành phòng để bay lắc.
Trước đó khoảng 2 giờ ngày 15 tháng 4 năm 2021, lực lượng cảnh sát phòng chống ma túy bất ngờ kiểm tra nhà nghỉ Thùy Trang.
Trên đường DT 741, ấp 1 xã Tiến Hưng, thành phố Đồng Xoài, phát hiện 20 nam nữ đang tụ tập sử dụng ma túy trái phép.
Chức sử dụng trái phép các chất ma túy đã chủ động và phối hợp với công an các huyện, thị xã, thành phố trong tỉnh.
Tổ chức triệt phá 68 vụ với 340 đối tượng có liên quan đến ma túy tại các cơ sở kinh doanh có điều kiện như quán karaoke, cơ sở cư trú.
Đáng lo ngại trong các vụ án tàng trữ và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy mà lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm về ma túy triệt phá trong thời gian qua.
Lứa tuổi sử dụng ma túy có xu hướng trẻ hóa, đa phần là vị thành niên.